Tổng số ca mắc COVID-19 ở Hàn Quốc tính đến sáng nay là 10.331 người, số ca tử vong là 192, trong đó trên 50% bệnh nhân là trên 80 tuổi và có ít nhất một bệnh nền từ trước.
Số bệnh nhân được điều trị khỏi hoàn toàn là 96 người, nâng tổng số lên 6.694 người, chiếm 65% số người mắc. Hiện vẫn còn hơn 40 trường hợp trong tình trạng nguy kịch.